Lê Văn Hiếu và Phạm Minh Tuân cùng chú tại thị xã Kinh Môn hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với số tiền ban đầu được xác định là hơn 15 tỷ đồng vừa bị bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương cho biết đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý.
Theo kết quả điều tra, nhóm đối tượng bắt đầu hoạt động từ năm hai nghìn mười.
Trong đó, Hiếu là đối tượng cầm đầu, nắm quyền điều hành, còn Tuân là người trực tiếp tiến hành các hoạt động cho vay.
Thời gian đầu, Hiếu mở quán kinh doanh dịch vụ cầm đồ và được cấp giấy phép kinh doanh tại khu vực chợ Xanh, phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn.
Tuy nhiên, một thời gian sau đó, Hiếu đóng cửa hiệu cầm đồ, mua tài khoản trên phần mềm quản lý cầm đồ và chuyển sang hoạt động cho vay nặng lãi.
Đồng thời thuê Tuân làm nhiệm vụ nhập dữ liệu khách vay vào tài khoản thu lãi suất. Phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng hết sức tinh vi, kín kẽ.

Vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Thì hiện nay thì cả hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục đấu tranh mạnh mẽ, phối hợp cùng các lực lượng khác đấu tranh mạnh mẽ đối với loại hình tội phạm này.
Tiến hành kiểm tra tài khoản của đối tượng trên phần mềm quản lý cầm đồ, bước đầu cơ quan công an xác định.
Tính đến thời điểm bị bắt, Hiếu đã cho 983 lượt khách vay tổng số tiền trên 15,4 tỷ đồng, với mức lãi suất từ 109,5 đến 182,5% một năm.
Số tiền lãi mà Hiếu thu về là trên 6,1 tỷ đồng.
Ngày 15 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tổ chức được các sự kiện lớn như tuần lễ sách, diễn đàn kinh tế, hội nghị xúc tiến đầu tư.
Vào hai huyện Củ Chi và Hóc Môn.
Qua đó gửi thông điệp mạnh mẽ của thành phố tới các nhà đầu tư, thu hút đầu tư vào thành phố.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi lưu ý các sở ngành địa phương.
Cần tiếp tục đẩy mạnh cải cách các thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho người dân doanh nghiệp.
Đẩy mạnh quá trình chuyển đổi số, tiếp tục giám sát kiểm soát tốt dịch Covid-19.
Song song đó, khẩn trương hoàn tất đánh giá việc thực hiện cơ chế chính sách đặc thù của thành phố.
Để sớm trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội. Là liên quan tới cái việc thực hiện cái chủ đề 5 đó thì chúng ta triển khai các cái hội nghị, hội thảo trong cái chuỗi tổng kết nghị quyết 16 của Bộ Chính trị và nghị quyết 54 của Quốc hội. Thì báo cáo các đồng chí là vừa rồi là Ban Cán sự Đảng Ủy ban đã báo cáo với Ban Thường vụ về đề cương chi.
Tiết hai cái nội dung này và trong tháng 5 này là chúng ta phải tổ chức các cái hội nghị với các đồng chí nguyên lãnh đạo, với các cơ quan, với đoàn đại biểu Quốc hội, với các chuyên gia, rồi với cộng đồng doanh nghiệp và người dân, để đến cuối tháng 5 thì 20 25 tháng 5 là chúng ta trình cái dự thảo 1 cho ban thường vụ. Trong những ngày cuối tháng 4 năm 2022, Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành.
Và đưa vào sử dụng nhiều công trình giao thông trọng điểm và các dự án quan trọng.
Cũng được gấp rút hoàn tất để chào mừng 47 năm ngày giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước.
Đây là những tín hiệu khởi sắc để tạo niềm tin cho người dân, doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Về sự phát triển và phục hồi mạnh mẽ của kinh tế thành phố Hồ Chí Minh.
Kính thưa quý vị, liên quan đến clip cán bộ đội cảnh sát giao thông Bến Thành.
Khống chế quật ngã nam thanh niên xuống đường ở giao lộ Võ Văn Kiệt.
Ký Con, quận 1, tp Hcm vào chiều ngày 26 tháng 4.
Được chia sẻ trên mạng xã hội gây nhiều ý kiến trái chiều.
Ngày 27 tháng 4, Phòng Cảnh sát Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có thông tin chính thức về vụ việc.
Ngay sau khi nắm thông tin, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông.
Đã chỉ đạo đội cảnh sát giao thông Bến Thành.
Trích xuất camera gần khu vực để làm rõ.
Cụ thể khoảng 12 h 22 phút ngày 26 tháng 4, đại úy Trần Xuân Chính.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông Bến Thành được giao nhiệm vụ.
Chỉ huy điều khiển giao thông tại giao lộ Võ Văn Kiệt Ký Con.
Đồng thời nhắc nhở các phương tiện đi đúng hướng.
Không được rẽ trái vào đường Ký Con.
Bởi khu vực này có biển báo cấm tất cả phương tiện rẽ trái và quay đầu xe.
Tất cả người dân đều chấp hành, nhưng chỉ có một thanh niên cố tình không tuân thủ.
Cố tình rẽ vào đường cấm nên đại úy Chính đã lái mô tô đuổi theo.
Và dừng phương tiện để nhắc nhở.
Tuy nhiên người này không chấp hành mà cố tình tăng ga.
Buộc cán bộ này phải kéo và quật ngã năm thanh niên xuống đường để khống chế.
Ngày 27 tháng 4, tàu cảnh sát biển 6011 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết.
Đã đưa tàu không rõ số hiệu chở khoảng 150.000 lít dầu đeo.
Không rõ nguồn gốc về tới cảng của hải đội 33 tại Côn Đảo.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trên khu vực biển cách phía đông nam Côn Đảo khoảng 170 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện tàu không có số hiệu.
Có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Trên tàu có 6 thuyền viên do ông Phùng Xuân Thái, sinh năm 1989.
Quê ở xã Nhuận Phú Tân, huyện Mỏ Cày, tỉnh Bến Tre làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Thái, tàu đang vận chuyển khoảng 150 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được các giấy tờ liên quan.
Chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đưa tàu về Côn Đảo để xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Sáng ngày 27 tháng 4 tại thành phố Vũng Tàu, đồn biên phòng Chí Linh, Bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển thuốc lá lậu với quy mô lớn.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Thanh Tú, sinh năm 1988, thường trú số 14 3A đường Nam Lân.
Xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó vào lúc 1 giờ 10 phút rạng sáng nay, tại khu vực hẻm 735 đường Phước Thắng.
Phường 12 thành phố Vũng Tàu, tổ tuần tra của đồn biên phòng Chí Linh, bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phát hiện phương tiện ô tô hiệu Innova biển kiểm soát 51H 57078 do Lê Thanh Tú điều khiển có dấu hiệu nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trên xe vận chuyển 12.500 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu Z.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài ra, tổ công tác còn phát hiện trên xe có hai cặp biển số xe ô tô gồm 71A 16568 và 51H 28094.
Đối tượng khai là biển số giả dùng để thay đổi trên đường vận chuyển nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiếp tục tiến hành mở rộng điều tra, xác minh làm rõ vụ việc.
Cũng liên quan đến hành vi buôn bán thuốc lá lậu, Công an thành phố Cần Thơ cho biết là qua công tác.
Nắm tình hình, đội cảnh sát kinh tế công an quận Ninh Kiều vừa phát hiện và bắt giữ ba đối tượng.
Có hành vi buôn bán, tàng trữ hàng cấm là hơn 17.500 bao thuốc lá không có hóa đơn chứng từ.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Minh Tâm, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại phường 3.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu. Nguyễn Hữu Thông sinh năm 1980 và Nguyễn Thị Kim Thu.
Sinh năm 1982, cùng ngụ tại phường An Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Qua làm việc, Nguyễn Hữu Thông khai toàn bộ số thuốc lá điếu nhập lậu mà công an thu giữ được.
Là của Thông và vợ là Nguyễn Thị Kim Thu mua từ thành phố Hồ Chí Minh về bán kiếm lời.
Vào sáng ngày 26 tháng 4, Thu gọi Nguyễn Minh Tâm đến điểm giao hàng để chở thuốc lá điếu nhập lậu về bán.
Trong lúc chuẩn bị chở thuốc lá đi giao cho khách thì Tâm, Thông và Thu đã bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Cùng với 14.230 bao thuốc lá điếu các loại Jet và Hero Scott cùng nhiều tan vật khác.
Tại số nhà 132 S 18 tổ 1 khu vực 2 phường An Khánh.
Đến 19 giờ cùng ngày, qua mở rộng điều tra, cơ quan công an còn thu giữ thêm 2.800 bao thuốc lá ngoại nhập lậu khác.
Do đối tượng Thông đặt mua từ trước.
Tổng số thuốc lá mà cơ quan chức năng thu giữ được là 17.530 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Hiện cơ quan điều tra công an quận Ninh Kiều đang hoàn thiện hồ sơ, tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé